Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội 8 tháng đầu năm 2015.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương tỉnh Bạc Liêu.
Tìm ra lối đi, cách làm, định hướng khá rõ nét để phát triển kinh tế xã hội.
Và hạn chế ảnh hưởng do biến đổi khí hậu, nhất là phấn đấu trở thành địa phương.
Có sản lượng tôm đứng thứ hai của cả nước. Bước đầu ứng dụng công nghệ cao.
Trong sản xuất tôm có dự án điện gió công suất trên 1.000 MW.
Kêu gọi xúc tiến đầu tư với trên 15 dự án FDI.
Bạc Liêu cũng là vùng du lịch tiêu biểu của vùng với sản phẩm văn hóa đặc thù của địa phương.
Sản phẩm du lịch miệt vườn sông nước.
Trong nguy cơ chúng ta đã tìm ra một cái thời cơ của phát triển Bạc Liêu.
Có hướng ra thì chúng tôi nghĩ rằng đó là một cái cách để chúng ta thường hay nói là cái khó.
Lo cái khâu.
Cho nên cái điều đầu tiên là chúng tôi đồng ý với các đồng chí là sẽ quy hoạch khu nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao, phát triển tôm bạc liêu.
Đây là cái hướng đi trung tỉnh đề xuất đúng, các bộ ngành và Thủ tướng Chính phủ cũng nhất trí.
Cơ bản nhất trí với các kiến nghị của tỉnh Bạc Liêu, Thủ tướng hoan nghênh đề xuất xây dựng.
Trung tâm sản xuất tôm của Việt Nam ở Bạc Liêu, xây dựng thương hiệu tôm Việt Nam gắn.
Với bảo vệ môi trường.
Thủ tướng đồng ý việc quy hoạch khu công nghiệp công nghệ cao, phát triển tôm Bạc Liêu.
Và giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Cùng với các bộ liên quan hỗ trợ tỉnh thực hiện chủ trương này.
Cà Mau là tỉnh bị tổn thương lớn nhất về biến đổi khí hậu, nguy cơ sụt lún cao.
Do hạn hán và xâm nhập mặn nên tình hình kinh tế xã hội của tỉnh Cà Mau đã gặp nhiều khó khăn.
Diện tích lúa và nuôi trồng tôm bị thiệt hại lớn, thu ngân sách và xuất khẩu cho đến thời điểm hiện nay.
Vẫn đạt thấp hơn so với kế hoạch đề ra.
Bên cạnh đó, nguồn nước ngọt phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất đều thiếu thốn.
Rau màu giảm 33% so với cùng kỳ. Tổng sản lượng thủy sản đạt được 62% kế hoạch đề ra. Cái thứ nhất là về việc sớm hỗ trợ vốn đầu tư các công trình khắc phục hạn hán xâm nhập mặn. Thế vừa rồi giải quyết cái lúa tốt rồi, thế giải quyết cái nước uống vào số công trình để mà nếu mà như mà tái El Nino thì không phải khó khăn như là vừa rồi. Nhưng mà trước hết thì các ông chí chuẩn bị cho cái việc những vùng thiếu nước, mình để dân thiếu nước vô lý quá không chị. Đấy. Thì các ông chí làm cái gì thì các ông chí tính toán để mà những cái vùng dân tập trung có đảm bảo nước uống.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh Cà Mau cần tăng cường chỉ đạo để thực hiện đề án tái cơ cấu kinh tế của tỉnh.
Đến năm 2020 và định hướng đến năm.
2030 và đề án tái cơ cấu nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng.
Và phát triển bền vững trên địa bàn tỉnh, cần phải tái cơ cấu mạnh mẽ hơn về nông nghiệp.
Trong đó có quy hoạch vùng nuôi tôm sạch.
Về kiến nghị của tỉnh, Thủ tướng đồng ý về chủ trương hỗ trợ các công trình khắc phục hạn hán.
Xâm nhập mặn, không để người dân thiếu nước ngọt sinh hoạt.
Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành cần quan tâm để có nhiều dự án hỗ trợ tỉnh.
Đặc biệt là cần tập trung để hỗ trợ phát triển khu vực bị sụt lún do xâm nhập mặn.
Bên cạnh đó, cũng cần chủ động kêu gọi đầu tư vào tỉnh nhằm phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.